Tại các siêu thị, chợ dân sinh, nhiều mặt hàng rau củ đồng loạt giảm giá đến 20% do nguồn cung dồi dào.
Giá thanh long tím hồng còn 30.000 đồng một kg, cải thảo giảm còn 20.000 đồng một kg.
Đậu cô ve 500 g có giá 14 đồng, bơ sáp 034 giá 50 đồng một kg.
Su hào còn 21 đồng một kg, bắp cải 36 đồng một kg.
Các loại rau muống, bí đao, cà rốt cũng có mức giá giảm tới 20%.